Tiếp tục với các tin tức quốc tế, thưa quý vị, Trung Quốc sẵn sàng cùng với Triều Tiên duy trì hòa bình, ổn định và thịnh vượng của khu vực và toàn cầu.
Đây là nội dung bức thư của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình gửi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un vừa được hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA công bố.
Theo KCNA, bức thư trên được gửi cách đây ít ngày, hồi đáp thông điệp chúc mừng của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vào tháng 10.
Sau khi ông Tập Cận Bình tiếp tục được bầu là Tổng bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết ông rất coi trọng mối quan hệ với Triều Tiên.
Trong bức thư, Chủ tịch Tập Cận Bình nêu rõ, trong bối cảnh thế giới đang phải đối mặt với những thay đổi chưa từng có.
Trung Quốc sẵn sàng củng cố mạnh mẽ quan hệ song phương với Triều Tiên và có những đóng góp mới, tích cực để thúc đẩy hòa bình và ổn định trên thế giới.
Trung Quốc cũng đề cao việc thúc đẩy giải pháp chính trị cho các vấn đề trên bán đảo Triều Tiên và bảo vệ lợi ích chung của hai nước.